Thời gian gần đây, việc truy cập Internet thường bị chậm vào buổi tối.
Theo đại diện nhà cung cấp mạng tại Việt Nam, tuyến cáp biển quốc tế Liên Á IA đang trong thời gian sửa chữa.
Do ảnh hưởng của thời tiết nên lịch hoàn thành bị rời sang ngày 27 tháng 2.
Như vậy, lịch sửa chữa tuyến cáp IA nhánh S2 đã có tới 8 lần phải thay đổi so với dự kiến.
Trong đó, thời gian hoàn thành được lùi từ 29 tháng 1 đến mùng 3 tháng 2.
Sau đó lịch sửa chữa tiếp tục được rời sang mùng 7 tháng 2, mùng 9 tháng 2, 11 tháng 2, 13 tháng 2, 20 tháng 2 và mới nhất là 27 tháng 2.
Dự kiến khoảng một tuần nữa, việc kết nối Internet từ Việt Nam đi quốc tế mới có thể trở lại bình thường.